Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai mới đây vừa hoàn tất cáo trạng bổ sung, truy tố 17 bị can liên quan đến vụ khai thác trái phép quặng tại xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Trong đó có cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh.
Đáng chú ý, theo cáo trạng, ông Vịnh thừa nhận nhận 5 tỷ đồng quà biếu từ công ty Lilama.
Theo cáo trạng, hành vi của bị can Nguyễn Mạnh Thừa đã phạm tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên, quy định tại điểm A, B khoản 2 điều 227 Bộ luật Hình sự năm 2015 và tội rửa tiền quy định tại điểm A khoản 3 điều 251 Bộ luật Hình sự năm 1999 được sửa đổi bổ sung năm 2000.
Hành vi của các bị can Nguyễn Quang Huy, Phạm Cao Khiêm, Nguyễn Ngọc Bích, Lương Văn Na, Cao Văn Tham, Nguyễn Văn Bình, Nguyễn Văn Trung đã phạm tội.
Vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên theo quy định tại điểm B khoản 2 điều 227 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Hành vi của cựu Bí thư Tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai Doãn Văn Hưởng.
Hai cựu Phó Chủ tịch Ủy ban tỉnh Lào Cai Lê Ngọc Hương và Nguyễn Thành Dương, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai Mai Đình Định.
Đã phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 281 Bộ luật Hình sự năm 19.
Cụ thể đối với bị can Nguyễn Văn Vịnh, với cương vị là Phó Chủ tịch và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai trong giai đoạn từ năm 2012 đến năm 2015.
Là người chịu trách nhiệm toàn diện các hoạt động của Ủy ban tỉnh Lào Cai và trực tiếp chỉ đạo điều hành công tác quy hoạch.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và chủ trương đầu tư, cấp giấy chứng nhận đầu tư các dự án tại quyết định số 1915 ngày 1 tháng 8 năm 2011 của Ủy ban tỉnh Lào Cai.
về việc phân công công việc các thành viên ủy ban dân tỉnh nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Tuy nhiên, trong quá trình thực thi công vụ được giao, đã không thực hiện đúng các quy định của pháp luật trong công tác quản lý, bảo vệ tài nguyên khoáng sản trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Mà ký các văn bản số 1744 ngày 7 tháng 7 năm 2011, số 839 ngày 11 tháng 4 năm 2012, số 21.
tuy nhiên trong quá trình thực thi công vụ được giao đã không thực hiện đúng các quy định của pháp luật trong công tác quản lý bảo vệ tài nguyên khoảng sản trên địa bàn tỉnh lào cai
Và tiêu thụ trái phép khoáng sản quặng Apatit tại khai trường 18 thuộc thôn 2 xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Thông qua thực hiện dự án khách sạn, nhà hàng và việc cải tạo mặt bằng khu mỏ.
Hành vi của bị can Nguyễn Văn Vịnh đã tạo điều kiện cho công ty Lilama và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Đã khai thác và tiêu thụ trái phép gần 1 triệu tấn quặng apatit trong phạm vi 37.700 m.
Trong đó có 22.674,2 m hai nằm chồng lấn vào diện tích khai trường 18 có giá trị hơn 312 tỷ đồng. Và.
Tiền thuế, phí tài nguyên đã nộp, tổng cộng gần 300 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, bị can Nguyễn Mạnh Thừa và Nguyễn Văn Vịnh khai nhận vào giao Tết Nguyên đán 2015.
Khi bị can Nguyễn Văn Vịnh làm bí thư tỉnh ủy Lào Cai và sau khi công ty Lalima đã san gạt xong mặt bằng dự án.
Khai thác và tiêu thụ trái phép song quặng apatit trong diện tích 37.700 m hai.
Thì Nguyễn Mạnh Thừa đã mang 5 tỷ đồng đến nhà bị can tặng quà Tết.
Sau khi nhận số tiền 5 tỷ đồng, bị can Vịnh đã sử dụng chi tiêu cá nhân hết.
Trước đó vào tháng 1 năm 2024, trong vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Rửa tiền và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lào Cai.
Tòa án nhân dân tỉnh Lào Cai đã trả hồ sơ đề nghị điều tra bổ sung đối với bị can Nguyễn Mạnh Thừa và đồng phạm.
Các vấn đề liên quan đến hợp đồng mua bán quặng apatit trái phép với công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5 năm 2023, Ban Bí thư đã quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với các ông Nguyễn Doãn Hưởng, Nguyễn Thanh Dương, Lê Ngọc Hưng.
Ngày 15 tháng 5, tại hội nghị giữa nhiệm kỳ Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Nguyễn Văn Vịnh.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban tỉnh Lào Cai.
Ngày 22 tháng 6, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã ký quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Chủ tịch Ủy ban tỉnh Lào Cai giai đoạn 2010-2013 đối với ông Nguyễn Văn Vịnh.
Thủ tướng Chính phủ cũng thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Chủ tịch Ủy ban tỉnh Lào Cai giai đoạn 2014-2015 đối với ông Doãn Văn Hưởng.
Ngoài ra, Thủ tướng Chính phủ cũng thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban tỉnh Lào Cai đối với hai ông.
Nguyễn Thanh Dương giai đoạn 2011-2019 và Lê Ngọc Hưng giai đoạn 2014-2020. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Công ty Apatit Việt Nam và công ty trách nhiệm hữu hạn Lilama. Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến 2015, các bị can đều biết rõ diện tích 3,77 ha tại thôn 2, xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai được phê duyệt quy hoạch quặng Apatit.
theo quyết định số 28 ngày 18 tháng 8 năm 2008 của Bộ Công Thương và được cấp phép khai thác khoáng sản tại khai trường 18 thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tuy nhiên, vì mục đích phát triển kinh tế đã tạo điều kiện cho doanh nghiệp khai thác mà không tuân thủ quy định pháp luật.
Các bị can đã ký các văn bản, giấy chứng nhận đầu tư và có.
Ý kiến bút phê, chỉ đạo vào các tài liệu khác có liên quan không đúng thẩm quyền, vi phạm Luật Khoáng sản 2000.
Để cấp 3,77 ha đất thuộc khai trường 18 cho công ty Lilama xây dựng dự án khách sạn nhà hàng.
Việc này đã tạo điều kiện cho công ty Lilama và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Thực hiện khai thác và tiêu thụ trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit, tổng trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Trong đó, công ty Lilama đã thu lợi.
Số tiền hơn 171 tỷ đồng và công ty Apatit thu lợi số tiền hơn 184 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát cho rằng hành vi phạm tội này đã gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng đến uy tín của nhà nước.
Và xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Cũng như gây ra sự mất cân đối trong công tác quản lý nhà nước.
Các bị can đều là người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội.
Phải chịu trách nhiệm hình sự tương ứng với cương vị công tác.
Chức trách nhiệm vụ được Đảng và Nhà nước giao cho.
Viện Kiểm sát, trong công tác quản lý nhà nước thì bị can Nguyễn Văn Vịnh đã chịu trách nhiệm chính.
Các bị can Doãn Văn Hưởng, Nguyễn Thanh Dương, Lê Ngọc Hưng, Mai Đình Định, Phan Văn Cương.
Ngô Đức Hoàng, Lê Ngọc Dương là người thực hành.
Cáo trạng cũng xác định hậu quả thiệt hại do hành vi phạm tội của từng bị can.
Cáo buộc trách nhiệm về thiệt hại đối với ông Nguyễn Văn Vịnh, Mai Đình Định, Lê Ngọc Dương, Ngô Đức Hoàng.
Là 974.000 tấn quặng apatit, trị giá là 312,6 tỷ đồng.
Ông Doãn Văn Hưởng, Nguyễn Thanh Dương là gần 806,8 tấn, trị giá 217 tỷ đồng.
Ông Lê Ngọc Hưng hơn 118 tấn, trị giá 116,7 tỷ đồng.
Ông Phan Văn Cương hơn 88 tấn, trị giá là 87 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra, bị can đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Bản thân bị can đã có nhiều đóng góp cho sự phát triển kinh tế.
Xã hội của tỉnh Lào Cai đã được tặng huân chương lao động hạng nhất, hạng nhì, hạng ba, huân chương độc lập.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai nhiều bằng khen, chiến sĩ thi đua.
Đây là những tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Cơ quan điều tra đề nghị xem xét áp dụng khi quyết định hình phạt.
Với tội danh và các tình tiết nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Văn Vịnh khung hình phạt từ 10 đến 15 năm tù.
Liên quan đến sai phạm tại công ty Lilama và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Trước đó, tại kết luận điều tra bổ sung của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Vụ án khai thác quặng apatit trái phép, 16 bị can đề nghị truy tố về các tội danh.
Rửa tiền, vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, với cương vị là Phó Chủ tịch, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Ông Doãn Văn Hưởng là trong quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao.
Bị can này đã làm trái công vụ, ký các văn bản, tài liệu có nội dung không đúng thẩm quyền.
Trái quy định của pháp luật về công tác bảo vệ tài nguyên khoáng sản liên quan đến diện tích 3,77 ha.
Dự án khách sạn nhà hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama.
Công ty Lilama tại thôn 2, xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Được biết, việc làm này nhằm mục đích để công ty Lilama lợi dụng khai thác.
Và tiêu thụ trái phép hơn một.
1,3 triệu tấn quặng apatit có trị giá hơn 517 tỷ đồng.
Kết quả điều tra cho thấy, công ty Lilama đã thu lợi bất chính số tiền hơn 171 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam đã thu lợi bất chính số tiền hơn 122 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, hành vi của bị can Doãn Văn Hưởng là nguy hiểm cho xã hội.
Đã xâm phạm hoạt động đúng đắn của cơ quan, tổ chức do người có chức vụ thực hiện.
Trong khi thực hiện công vụ.
Nhiệm vụ làm thất thoát nguồn tài nguyên dự trữ khoáng sản quặng apatit của quốc gia.
Gây thiệt hại cho lợi ích của nhà nước.
Theo đó, căn cứ vào các văn bản, tài liệu do bị can Doãn Văn Hưởng ký.
Có nội dung trái quy định của pháp luật, xác định hậu quả thiệt hại do hành vi phạm tội gây ra.
Từ năm 2013 đến năm 2015, công ty Lilama đã khai thác và tiêu thụ trái phép 806.
898 tấn quạng các loại có trị giá hơn 217 tỷ đồng.
Trong quá trình điều tra, bị can Doãn Văn Hưởng đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Bị can đã cùng gia đình tự nguyện nộp số tiền 200 triệu đồng vào tài khoản của cơ quan điều tra để khắc phục hậu quả.
Hiện cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai 67 tuổi.
Đang được thi hành biện pháp ngăn chặn tạm giam tại trại tạm giam Công an tỉnh Lào Cai.
Theo lệnh tạm giam ngày 8 tháng 8 năm 2023 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Trước đó, vào tối ngày 18 tháng 5.
Riêng của ông Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai, đã bị cảnh sát phong tỏa.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành khám xét nơi ở.
Của cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh để phục vụ điều tra cho vụ án.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ đã xảy ra tại Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Theo quyết định bổ sung khởi tố vụ án hình sự số 06 QD KSKT vào ngày 23 tháng 6 năm 2023.
Căn cứ kết quả điều tra, vào ngày 18 tháng 5 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với những cá nhân sau.
Nguyễn Văn Vịnh, sinh năm 1960, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, số nhà 025, đường Cù Chính Lan, tổ 10.
Phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Tỉnh Lào Cai.
Doãn Văn Hưởng, sinh năm 1956, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, tổ 10, phường Bắc Cường.
Thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Ngoài ra, một chuyên viên phòng kế hoạch tài chính Cục Địa chất Việt Nam.
Bộ Tài nguyên và Môi trường là Ngô Đức Hoàng, sinh năm 1974, cũng bị bắt giữ để điều tra về tội.
Lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại